Vận tải Tp Hcm vừa kiến nghị Ủy ban nhân dân thành phố cho phép phối hợp với Sở Du lịch xây dựng phương án tổ chức khai thác hoạt động bến thủy tàu du lịch nhà hàng.
Ở khu vực Bến Bạch Đằng, quận 1.
Theo đó, theo quy hoạch khu vực bến Bạch Đằng, quận 1 sẽ được tiếp tục sử dụng tiếp nhận các phương tiện thủy.
Cụ thể, đối với cầu bến số 1, ga tàu thủy Bạch Đằng sẽ tiếp tục sử dụng hoạt động tuyến buýt đường thủy, cano cao tốc du lịch.
Bến được phép tiếp nhận phương tiện thủy có sức chở đến 75 hành khách.
Các cầu bến số 2, 3, 4, công viên bến Bạch Đằng sẽ sử dụng cho các phương tiện thủy, tàu nhà hàng ra vào đón trả khách.
Nhằm phục vụ cho hoạt động vận tải hành khách, du lịch đường thủy.
Các tàu nhà hàng chỉ hoạt động theo khung giờ từ 18 giờ đến 21 giờ hàng ngày.
Dự kiến cải tạo nâng cấp bến được phép tiếp nhận phương tiện thủy có sức chở 600 đến 900 hành khách.
Sở Giao thông Vận tải Tp Hcm kiến nghị Ủy ban Nhân dân thành phố cho phép phối hợp với Sở Du lịch xây dựng phương án tổ chức khai thác hoạt động bến thủy nội địa.
Trong đó nêu rõ kế hoạch tiếp nhận các phương tiện thủy hành khách, du lịch và tàu nhà hàng, thời gian khai thác.
Cỡ phương tiện được phép tiếp nhận tại các bến thủy nội địa, đảm bảo khai thác an toàn, hiệu quả.
Ban quản lý đường sắt đô thị Thành phố Hồ Chí Minh vừa có văn bản đề xuất Ủy ban nhân dân thành phố thành lập tổ công tác xây dựng đề án phát triển hệ thống đường sắt đô thị Thành phố Hồ Chí Minh theo kết luận số 49 Bộ Chính trị.
Về mục tiêu, kết luận số 49 của Bộ Chính trị nêu rõ mục tiêu hoàn chỉnh mạng lưới đường sắt đô thị tại Thành phố Hồ Chí Minh vào năm 2035.
Như vậy, Thành phố Hồ Chí Minh phải hoàn thành toàn bộ mạng lưới đường sắt đô thị còn lại khoảng 200 km trong 12 năm.
Vì vậy, Ban Quản lý Đường sắt Đô thị tại Thành phố Hồ Chí Minh cho rằng Thành phố Hồ Chí Minh phải quyết tâm thay đổi quyết liệt, toàn diện, mạnh mẽ và đột phá để hoàn thành mạng lưới đường sắt đô thị vào năm 2035.
Trong đó, có thể nhận diện 5 lĩnh vực trọng yếu nhất cần được ưu tiên gấp rút, nghiên cứu hoàn thiện cơ sở pháp lý, xây dựng lộ trình thực hiện cụ thể gồm.
Quy hoạch, thu hồi đất và giải phóng mặt bằng, nguồn lực tài chính, thủ tục đầu tư, phê duyệt và triển khai dự án, giải pháp về công nghệ, tổ chức thi công, cung cấp vật tư thiết bị và mô hình tổ chức, quản lý nguồn nhân lực.
Sở Y tế Thành phố Hồ Chí Minh vừa có văn bản gửi giám đốc các bệnh viện công trên địa bàn thành phố, yêu cầu các bệnh viện phải đảm bảo quyền lợi cho người bệnh có thẻ bảo hiểm y tế, không để phải mua thuốc bên ngoài.
Để tránh tình trạng thiếu thuốc, Sở Y tế yêu cầu các bệnh viện chủ động lập kế hoạch lựa chọn nhà thầu trước khi gói thầu đang thực hiện hết hiệu lực ít nhất là 3 tháng.
Đồng thời, phải có kế hoạch dự trữ thuốc đảm bảo việc cung ứng thuốc cho công tác khám chữa bệnh không bị gián đoạn, thực hiện việc lựa chọn nhà thầu khi được Sở Y tế phê duyệt kế hoạch lựa chọn nhà thầu.
Sở Y tế cũng khuyến khích các đơn vị đẩy mạnh hoạt động, đổi mới sáng tạo trong công tác giám sát kê đơn, tuân thủ phác đồ điều trị, phát hiện các hành vi trục lợi quỹ bảo hiểm y tế.
Các bệnh viện cần chủ động rà soát, củng cố quy trình khám, cấp giấy khám sức khỏe nói chung, khám sức khỏe lái xe nói riêng và giấy chứng nhận nghỉ việc hưởng bảo hiểm xã hội cho người lao động theo đúng quy định hiện hành.
Thông tin từ Trung tâm Dự báo Nhu cầu Nhân lực và Thị trường Lao động cho biết, trong 6 tháng đầu năm
Đơn vị đã khảo sát 42.800 lượt doanh nghiệp và 76.022 người lao động về nhu cầu tuyển dụng và về mức lương khi tìm việc.
Dựa trên dữ liệu từ khảo sát này, đơn vị tổng hợp mức tuyển dụng của các doanh nghiệp và mức lương người lao động mong muốn.
Theo đó, các doanh nghiệp cần lao động làm việc với mức lương dưới 5 triệu đồng một tháng chiếm 15% tổng nhu cầu nhân lực.
Mức lương từ 5 đến 10 triệu đồng một tháng chiếm 25.
Mức lương trên 10 đến 15 triệu đồng trên một tháng chiếm 24,9%.
Mức lương trên 15 đến 20 triệu đồng một tháng chiếm 10.
Mức lương trên 20 triệu đồng một tháng chiếm.

Trong khi đó, nhu cầu tìm việc của người lao động với mức lương dưới 5 triệu đồng một tháng chỉ chiếm
Đa số ở các công việc giản đơn, bán thời gian, đồng thời có 11,5% nhu cầu tìm việc với mức lương từ 5 đến 10 triệu đồng một tháng.
Trên 10 mười năm triệu đồng một tháng chiếm 44.
Trên 15 đến 20 triệu đồng một tháng chiếm 24,5%.
Và trên 20 triệu đồng một tháng chiếm 19%.
Như vậy, có gần 90% người lao động khi ứng tuyển công việc mong muốn mức lương trên 10 triệu đồng một tháng.
Trong chiều ngày 10 tháng 7, Ủy ban Nhân dân quận Bình Thạnh, thành phố Hồ Chí Minh đã lập đoàn kiểm tra quán Đậu Homemade.
Trên đường Phan Xích Long, phường 3 để làm rõ thông tin khách hàng phản ánh phát hiện dòi trong miếng thịt luộc tại quán này.
Trước đó, mạng xã hội lan truyền thông tin về một vật thể.
Như con giòi nằm trong phần thịt của bún đậu tại quán đậu Homemade trên đường Phan Xích Long.
Sau sự việc trên, đại diện công ty đậu Homemade đã thông tin trên fanpage về vụ việc.
Cụ thể, thời điểm phát hiện sự việc, quản lý chi nhánh đã xin lỗi khách.
Đề nghị khách sử dụng các món ăn khác, đồng thời kiểm tra toàn bộ lô thịt tại chi nhánh trên.
Phía công ty cho rằng giả thuyết nguyên nhân xuất hiện vật thể lạ trên miếng thịt luộc.
Có thể do trứng ruồi phía ngoài rơi vào hoặc từ chén mắm tôm.
Đồng thời, cam kết không sử dụng thực phẩm bẩn hay ôi thiêu để phục vụ khách hàng.
Chiều ngày 10 tháng 7, Ủy ban Nhân dân quận Bình Thạnh đã lập đoàn xuống xác minh vụ việc.
Đồng thời nhắc nhở nhân viên tuân thủ công tác đảm bảo vệ sinh an toàn thực phẩm.
Tiếp tục mang đến trải nghiệm bay vui vẻ, an tâm cho khách hàng.
Bảo hiểm du lịch toàn diện Skycare được áp dụng trên tất cả chuyến bay nội địa và quốc tế.
Cho tất cả khách hàng thuộc mọi hạng vé.
Khách hàng được chi trả các quyền lợi từ bồi hoàn chi phí sức khỏe y tế phát sinh do tai nạn.
Ốm đau, bao gồm cả COVID-19, đến các vấn đề liên quan đến chuyến bay như trễ chuyến bay.
Trễ hành lý, thất lạc hành lý và giấy tờ tùy thân và các dịch vụ hỗ trợ y tế, du lịch toàn cầu 24/7.
Chỉ cần mua vé thành công và thực hiện các chuyến bay bất kỳ, khách hàng sẽ được nhận bảo hiểm.
Áp dụng cho tất cả các hạng vé Eco, Deluxe, Skybox, Business.
Thông tin giấy chứng nhận bảo hiểm sau 24 giờ kể từ thời gian hoàn thành chuyến bay được cập nhật tại website hoặc tổng đài Vietjet.
Với bảo hiểm du lịch Skycare, khách hàng đặt vé tại website www.vietjetair.com và ứng dụng điện thoại Vietjet Air.
Thưa quý vị, sau nhiều lần thâm nhập và điều tra vào các thời điểm khác nhau trong ngày.
Phóng viên truyền hình Công an Nhân dân đã ghi nhận được nhiều chiêu.
Trò gian lận cước của một số hãng taxi trong khu vực sân bay.
Những ghi nhận ngay sau đây cũng sẽ khép lại Kinh tế phương Nam ngày hôm nay.
Ngày 28 tháng 4 năm 2023, trong vai một hành khách vừa xuống chuyến bay.
Tại làn C đón taxi thuộc ga Quốc đội, sân bay Tân Sơn Nhất.
Nữ nhân viên của hãng Trip Taxi trấn an phóng viên.
Sau đó chúng tôi lên xe taxi.
Biển số 60E00596, mã tài 5163 của Jeep Taxi.
Trong quá trình di chuyển, phóng viên thể hiện là người vừa đến thành phố Hồ Chí Minh lần đầu.
Không rành đường và tài xế taxi đã tắt đồng hồ tính tiền đặt trên xe.
Theo Google Maps, quãng đường từ điểm đón taxi ga Quốc Nội về đến chung cư 8X Trường Chinh là 9,3 km.
Sau khi đến nơi, phóng viên báo quay ngược lại một địa điểm khác với tổng quãng đường di chuyển là 13,1 km.